Thưa quý vị, ngập lụt vẫn đang diễn ra ở nhiều nơi thuộc Bắc Trung Bộ.
Bởi nước lũ xuống chậm, mức độ ngập cũng giảm không đáng kể.
Dự kiến thì 2 ngày nữa nước mới rút hết.
Bên cạnh ngập lụt thì bà con sinh sống ở vùng núi cũng cần lưu ý.
Bởi mưa lớn kéo dài nhiều ngày nên nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất là rất cao.
Người dân ở khu vực này thì cần phải chuẩn bị các phương án và hướng di chuyển khẩn cấp đến nơi an toàn.
Ngoài ra thì cần phải chú ý đến những dấu hiệu bất thường như là nước suối chuyển màu đục.
Hay là tiếng động lớn do đất đá va chạm thì ngay lập tức phải di tản.
Và chuyển sang thời tiết khu vực miền Bắc.
Trong tuần này thì mưa sẽ là hình thái thời tiết bao trùm cả tuần.
Dù vậy thì nhiệt độ vẫn ở ngưỡng ấm từ 29 đến 31 độ.
Điều này sẽ khiến quý vị có cảm giác oi nồm ở những khoảng mưa tạm ngớt.
Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.